Ngày 18 tháng 9, Cụm thi đua số 1 Bộ đội Biên phòng gồm 8 tỉnh biên giới phía Bắc: Sơn La, Quảng Ninh, Lạng Sơn, Cao Bằng, Hà Giang, Lào Cai, Lai Châu và Điện Biên.
Đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác thi đua khen thưởng và phong trào thi đua quyết thắng năm 2015.
Trong năm 2016, phong trào thi đua quyết thắng đã được Bộ đội Biên phòng 8 tỉnh chỉ đạo thực hiện gắn với cuộc vận động phát huy truyền thống cống hiến tài năng, xứng danh bộ đội Cụ Hồ.
Bộ đội biên phòng còn tích cực tham gia phát triển kinh tế xã hội, ổn định nâng cao đời sống nhân dân khu vực biên giới.
Để duy trì đẩy mạnh phong trào thi đua quyết thắng, thời gian tới, Bộ đội Biên phòng các tỉnh khu vực biên giới phía Bắc phối hợp chặt chẽ với cấp ủy.
Chính quyền địa phương làm tốt công tác tuần tra, bảo đảm đường biên mốc giới, phát hiện và ngăn chặn các hành vi buôn bán, vận chuyển chất ma túy, buôn bán người của các đối tượng.
Tăng cường phối hợp với bộ đội biên phòng của các nước bạn kiểm tra xử lý tình trạng buôn lậu hàng hóa qua biên giới, quản lý tốt những người xuất nhập cảnh qua biên giới.